Thành phố Hồ Chí Minh đang xem xét cùng với các tỉnh thành phía Nam tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội sau ngày 1 tháng 8.
Đặc biệt là các quy định hạn chế thời gian di chuyển, phát phiếu đi chợ đang khiến cho nhiều người dân khó tiếp cận với nguồn thực phẩm.
Sở Công Thương thành phố cũng đang cùng lúc triển khai 4 nhóm giải pháp để có thể tháo gỡ được những khó khăn này.
Thông tin chiều ngày 30 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh cho biết số ca F0 trên biểu đồ dịch Covid-19 đang đi ngang.
Tín hiệu tích cực cho thấy nỗ lực kiểm soát của cộng đồng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức cho biết, thành phố đã đề xuất với Trung ương và cân nhắc sau ngày 1 tháng 8.
Sẽ cùng đa số các tỉnh thành trong vùng thực hiện thêm chỉ thị 16 từ 1 đến 2 tuần nữa.
Vấn đề người dân lo lắng nhất là tiếp cận nguồn thực phẩm. Bởi thời gian các kênh bán hàng hiện đại đang bị rút ngắn.
Chỉ từ còn 7 giờ sáng đến 5 giờ chiều.
Với tâm lý phát phiếu đi mua thực phẩm, không ít người có tâm lý tích trữ, khiến các cửa hàng không kịp cung ứng cho những người xếp hàng sau.
Bên cạnh đó, 27 chợ truyền thống còn mở cửa, phần lớn nằm ở khu vực ngoại thành, dẫn đến thực tế các quận huyện không còn chợ, khó mua được thực phẩm.

Sở Công Thương tp Hcm cũng sẽ tận dụng những không gian an toàn gần chợ truyền thống cho tiểu thương kinh doanh trong trường hợp khu chợ chưa đảm bảo các điều kiện phòng dịch.
Một vấn đề quan trọng người dân tp hcm quan tâm là phương pháp chăm sóc F cách ly tại nhà.
Cũng trong ngày 30 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai mạng lưới gồm các chuyên gia, các y bác sĩ để tư vấn từ xa cho người bệnh thông qua tổng đài.
Đồng thời thành phố cũng tổ chức các tình nguyện viên có chuyên môn để thăm khám hướng dẫn người dân đang thực hiện cách ly cho.